Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Đại hội đồng IPA 41 đã chủ trì phiên toàn thể lần thứ hai của Đại hội đồng IPA 41.
Đại hội đồng IPA 41 đã thông qua báo cáo của các ủy ban chính trị, kinh tế, xã hội, tổ chức và báo cáo của Hội nghị nữ nghị sĩ IPA.
Hội nghị không chính thức nghị sĩ trẻ IPA và thống nhất ra thông cáo chung.
Ipa và các nghị viện thành viên IPA sẽ tiếp tục đoàn kết vượt qua thách thức.
Chung tay ủng hộ cộng đồng văn hóa xã hội IPA trong việc ứng phó với đại dịch COVID-19 trên mọi lĩnh vực.
Như bao phủ y tế toàn dân, mạng lưới ứng phó với các tình huống khẩn cấp về y tế, bảo vệ môi trường, đa dạng hóa sinh học và quản lý rác thải.
Các nước cũng chúc mừng Việt Nam đã tổ chức thành công Đại hội đồng IPA 41 bằng hình thức trực tuyến trong bối cảnh đại dịch COVID-19.